Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 14.423 ca được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.229.684 ca.
Ngày hôm nay thì cả nước có 15.586 ca mắc COVID-19 tại 57 tỉnh thành phố.
Trong đó Hà Nội dẫn đầu cả nước với 1.879 f.
Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì hiện Hà Nội có 8 trên 12 quận ở mức độ dịch cấp 3.
Tăng thêm 6 quận so với ngày 17 tháng 12.
Các quận này bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Theo quy định, 8 quận này sẽ phải siết chặt nhiều hoạt động phòng chống dịch.
Dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Trong số 8 quận này thì quận Đống Đa và Hai Bà Trưng trước đó đã yêu cầu nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về từ ngày 13 và ngày 19 tháng mười.
Quận Tây Hồ và Hoàn.
Kiếm sẽ bắt đầu triển khai từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Còn 13 phường thuộc quận Hoàng Mai và quận Ba Đình sẽ triển khai từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng.
Khiến các cơ sở y tế gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị covid mười chín.
Có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nặng đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được từ 5 đến 10 tấn một ngày.
Chỉ đáp ứng được khoảng 20 30% nhu cầu.
Một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5.000 ca F0.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị.
Ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ.
Sớm có giải pháp hỗ trợ vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.
Tin an ninh trật tự.
Mới đây tại khu vực bản Co Phường, xã Nà Ngịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Bốn, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tang vật thu giữ gồm 4.000 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai mua số ma túy trên về để sử dụng và bán kiếm lời.
Đây là đối tượng đã có một tiền án về tội giết người, vừa chấp hành 9 năm tù, nay lại tiếp tục phạm tội.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng Lê Thạc Quang.
Sinh năm 2002 và Trần Mạnh Hào sinh năm 1995.
Đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, đang vận chuyển 17 kg pháo trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 10 hộp pháo hoa loại 49 quả.
Và 30 quả pháo cù với tổng trọng lượng 17 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua pháo của một người không quen biết để mang về Nghệ An sử dụng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm.
Đá gà ăn thua bằng tiền, thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng tiền mặt.
mười sáu đối tượng bị bắt quả tàng đang chuẩn bị
Đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà tại một bãi đất trống ở khu phố 3 phường Bửu Hòa.
Thu giữ tại chỗ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng đang tham gia trực tiếp đánh bạc ăn thua.
Từ 500 đến 2 triệu đồng gồm Nguyễn Tấn Hoàng sinh năm 1984, Nguyễn Văn Bá sinh năm 2000.
Huỳnh Văn Tùng sinh năm 1975, Cao Tính Kiệt sinh năm 1976, Nguyễn Thanh Tài sinh năm 1993.
Kiều Công Thuận sinh năm 1972 và Trần Công Hoàng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cả bảy cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kon Tum vừa bắt giữ thành công.
Đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12 phát hiện hai thanh niên mặc áo khoác màu đen.
Đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ.
Được hai bịch ni lông không màu nghi là ma túy cùng một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Trần Long Vũ sinh năm 2003 và Lê Ngọc Vinh.
Sinh năm 1992, cùng chú tại thành phố Con Tum.
Hai bịch ni lông không màu chứa tinh thể rắn là ma túy đá.
Vinh là người vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông ở Gia Lai.
Với tiền công là 100 triệu đồng.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến 3.

Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra và triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây ghi số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi và Võ Thanh Bình, 31 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
mươi điện thoại di động cùng nhiều tăng vật tài liệu khác.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia giao dịch.
Ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Liên quan đến các vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới do Mười Tường cầm đầu.
Chiều ngày hôm nay 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, sinh năm 1969.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin, từ năm 2010 đến năm 2020, Mười Tường thành lập nhiều công ty.
Hộ kinh doanh và lập hàng chục tài khoản ngân hàng cho người thân.
Người làm công đứng tên nhằm hợp thức hóa việc buôn lậu đường cát và nhiều hàng hóa nhập lậu.
Từ Campuchia về Việt Nam để 33 đầu mối mua đường tại các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre, Cần Thơ.
Chuyển tiền vào với tổng số tiền khoảng 4.105 tỷ đồng.
Ngoài ra, Mười Tường còn chỉ đạo đồng bọn chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của ông Nguyễn Văn Võ.
Nguyên cán bộ công an tỉnh An Giang với số tiền trên 3 tỷ đồng do phạm tội có được.
Như vậy đến nay Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường đã bị khởi tố về 6 tội danh.
Trong đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố 10 Tường tội danh.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố 10 Tường về 5 tội danh gồm.
Tội buôn lậu đường cát năm 2018, tội buôn lậu 51 kg vàng năm hai nghìn mười tám.
Tội vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ qua biên giới năm 2019.
Và tội vận chuyển trái phép 200.000 đô la Mỹ qua biên giới năm 2020 và tội rửa tiền năm 2021.
Tại tỉnh Thanh Hóa, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thạch Thành đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Phạm Viết Hà.
Sinh năm 2002 ở thị trấn Vân Du, huyện Thạch Thành.
Đang tàng trữ trái phép một khẩu súng loại súng calip, bên trong có một viên đạn dạng tự chế.
Bước đầu Phạm Viết Hà khai nhận ngoài khẩu súng và viên đạn mang trong người.
Hà còn cất giấu tại nhà hai khẩu súng hơi, 7 viên đạn tự chế, 11 vỏ đạn và 12 quả pháo nổ.
Dạng pháo giàn. Toàn bộ số vũ khí và pháo nổ nói trên đều do Hà mua trên mạng xã hội của một đối tượng.
Ở tỉnh Lạng Sơn. Hiện vụ việc đã được chuyển cho lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức khác, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 14.423 ca được công bố khỏi bệnh.
Trong ngày hôm nay, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.229.684 ca.
Ngày hôm nay 25 tháng 12.
Cả nước có 15.586 ca mắc Covid 19 tại 57 tỉnh thành phố, trong đó thì Hà Nội dẫn đầu cả nước với 1.879 F0.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó, hiện Hà Nội có 8 trên 12 quận ở mức độ dịch cấp 3, tăng thêm 6 quận so với ngày 17 tháng 12.
Các quận này bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm.
Thành phố Tây Hồ.
Theo quy định, 8 quận này sẽ phải siết chặt nhiều hoạt động phòng chống dịch, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Trong số 8 quận này, quận Đống Đa và Hai Bà Trưng trước đó đã yêu cầu nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về.
Từ ngày 13 và 19 tháng 12.
Quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm sẽ bắt đầu triển khai từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Còn 13 phường thuộc quận Hoàng Mai và quận Ba Đình sẽ triển khai từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Thưa quý vị, 12 dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2 dài 729 km phải được khởi công ngay trong năm 2022.
Để thông suốt toàn tuyến cao tốc Bắc Nam vào năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải cần có giải pháp đổi mới thủ tục đầu tư, bố trí nhân lực để xây dựng kế hoạch.
Hoàn thành thủ tục khởi công các dự án này.
Đây là nhiệm vụ quan trọng mà Phó Thủ tướng Lê Văn Thành giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Tại hội nghị tổng kết năm 2021, triển khai kế hoạch năm 2022 của ngành giao thông vận tải.
Diễn ra vào ngày hôm nay.
hai mươi năm tháng mười hai tại hà nội
Tham dự hội nghị về phía Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngoài ra còn có đại diện các bộ ban ngành khác.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cho biết, trong năm 2021.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ngành giao thông vận tải đã nỗ lực vượt khó, tháo gỡ nhiều vướng mắc.
Đảm bảo lưu thông hàng hóa trong giai đoạn giãn cách xã hội chống dịch.
Trong công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Năm 2021, Bộ Giao thông Vận tải được giao hơn 43.400 tỷ đồng.
Và dự kiến giải ngân đạt 96%, đứng đầu về giải ngân trên toàn quốc.
Tai nạn giao thông đồng thời giảm cả ba tiêu chí.
Đáng chú ý, các dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đang triển khai thực hiện.
Đến nay đều đảm bảo tiến độ và dự kiến hoàn thành đúng kế hoạch đề ra.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành ghi nhận nỗ lực của ngành giao thông trong năm qua.
Đặc biệt, công tác chuẩn bị đầu tư các dự án trong các giai đoạn được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Đáp ứng yêu cầu về chất lượng hồ sơ và tiến độ được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao.

đáp ứng yêu cầu về chất lượng hồ sơ và tiến độ được chính phủ thủ tướng chính phủ đánh giá cao
phát biểu tại hội nghị phó thủ tướng lê văn thành ghi nhận nỗ lực của ngành giao thông trong các giai đoạn được chuẩn bị rất kỹ lưỡng

Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới, chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy sau thời gian thực hiện sớm đi vào cuộc sống, tạo ra những thay đổi mạnh mẽ về chất lượng, hiệu quả công tác, đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở. Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an gắn bó, gần gũi với nhân dân, giúp đỡ nhân dân từ những công việc đời thường đã trở nên thân thuộc với mỗi người.
phó thủ tướng lê văn thành ghi nhận nỗ lực của ngành giao thông trong các giai đoạn được chuẩn bị rất kỹ lưỡng